Vào chiều ngày hôm qua, sau khi nhận được tin báo về sự cố vỡ đập ngăn nước của công trình thủy điện Iagley 2.
Do công ty cổ phần Thủy điện Khải Hoàng làm chủ đầu tư đang thi công trên suối Iagle thuộc địa bàn hai xã Iaga và Iave, huyện Chư Prong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã có mặt tại hiện trường để kiểm tra và chỉ đạo công tác khắc phục sự cố.
Lãnh đạo tỉnh Gia Lai đã yêu cầu các sở ngành của tỉnh có tinh thần trách nhiệm cao, làm việc nhanh chóng hiệu quả.
Để khắc phục hậu quả và bảo đảm an toàn cho người dân, yêu cầu công ty cổ phần Thủy điện Khải Hoàng.
Phối hợp với chính quyền địa phương, các sở ngành của tỉnh trong giám định sự cố và xác định rõ trách nhiệm.
Và sớm tiến hành bồi thường thiệt hại cho người dân, sự ổn định cuộc sống.